Biến đổi khí hậu khiến cường độ của thiên tai trở nên mạnh mẽ, bất thường hơn, gây những thiệt hại lớn hơn lên đời sống xã hội, kinh tế của nước ta.
Trong mùa mưa bão năm nay, nước ta tuy không phải đón quá nhiều cơn bão, nhưng hầu hết những cơn bão vào Biển Đông đều có cường độ rất lớn, cùng hướng di chuyển vô cùng phức tạp, gây khó khăn không nhỏ cho công tác dự báo và phòng chống thiên tai.
Mới đây vào trung tuần tháng 11, cơn bão số 8 đã gây nên đợt mưa lớn liên tục.
Tại thành phố Nha Trang. Theo số liệu báo cáo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, lượng mưa đã trút xuống Nha Trang nội trong buổi sáng ngày 18 tháng 11 là 388 mm, nhiều gấp chục lần so với dự báo.
Ảnh hưởng của cơn bão số 8 chưa được khắc phục thì bão số 9 lại tiến vào và gây mưa lớn cho khu vực Nam Trung Bộ và cả thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều nơi lại ngập sâu trong biển nước.
và trong những ngày đầu tháng mười hai không khí lạnh ảnh hưởng cùng gió đông liên tục
Tháng 12, không khí lạnh ảnh hưởng cùng gió đông liên tục đưa ẩm vào khiến Trung Trung Bộ lại phải chống chịu với lượng mưa lớn khủng khiếp, gây ngập lụt nghiêm trọng, đặc biệt là tại thành phố Đà Nẵng.
Hình thế thời tiết trong năm nay rất là khác biệt và chúng ta cũng thấy rằng là cái biến đổi khí hậu nó đã đến trước, đến sớm hơn so với cái dự báo của các nhà khoa học.
Trước những tác động nghiêm trọng của thiên tai, bão lũ, ngày 18 tháng 6 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành nghị quyết 76 NQCP về công tác phòng chống thiên tai, trong đó nêu rõ mục tiêu cụ thể đến năm 2025 giảm 30% thiệt hại về người đối với các loại hình thiên tai có cường độ, quy mô tương đương đã xảy ra trong giai đoạn 2015 đến 2020.
Chính quyền các cấp, cơ quan, tổ chức và hộ gia đình trên cả nước được tiếp nhận đầy đủ thông tin về thiên tai.
Và đặc biệt là chủ động trong dự báo, cảnh báo, phòng chống lũ quét, sạt lở đất tại những khu vực dân cư tập trung và trọng điểm về kinh tế xã hội.
Các cái nghị quyết của nhà nước ấy, thì đấy là những cái giải pháp cơ bản.
Còn tùy vào tình hình cụ thể của từng địa phương để mà cụ thể hóa ra, lựa chọn cái giải pháp nào phù hợp nhất với cái tình hình thiên tai của địa phương và cái tình hình phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Chúng ta đã biết trước là nó sẽ.
Xảy ra và nó xảy ra càng ngày càng ác liệt hơn.
Thế cho nên là chủ động phòng chống thì chúng ta không bất ngờ.
Nếu còn nói đây là bất ngờ thì chứng tỏ chúng ta chưa chủ động.
Cùng với các cái giải pháp truyền thống thì chúng ta phải tăng cường hơn nữa.
Bảo vệ các cái tài nguyên như là tài nguyên rừng, tài nguyên cát, sử dụng đất hợp lý, các công trình xây dựng phải hợp lý, đừng tác động vào để làm cho gia tăng rủi ro thiên tai.
Và đặc biệt là thiên tai bây giờ diễn ra rất phức tạp.
Cho nên là không chỉ.
Lực lượng phòng chống thiên tai mà mọi người dân đều phải, mọi doanh nghiệp đều phải có cái kỹ năng để mà mình tự ứng phó.
Thì tôi nghĩ rằng nếu xây dựng một cái xã hội gọi là xã hội thích ứng thiên tai thì chúng ta sẽ làm tốt hơn công tác phòng chống thiên tai.
Nghị quyết 76 NQCP của Chính phủ cũng nêu rõ nhiệm vụ cụ thể của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bao gồm xây dựng phương án chủ động, sẵn sàng lực lượng, phương tiện ứng phó kịp thời, hiệu quả các tình huống sự cố.
Thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Xây dựng quy chế sử dụng số điện thoại khẩn cấp dùng chung cho các tình huống tìm kiếm cứu nạn 112.
Tổ chức thực hiện việc đầu tư phương tiện, trang thiết bị ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo quyết định số 1041 QĐ-TTg ngày 24 tháng 6 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Đẩy mạnh áp dụng khoa học công nghệ, tăng cường các hoạt động hợp tác quốc tế trong lĩnh vực tìm kiếm cứu nạn.
Mỗi ngày trôi qua.
Khí hậu lại càng trở nên khắc nghiệt hơn, các hiện tượng thời tiết bất thường kéo theo đó cũng ngày càng khó lường hơn đối với con người.
Để nước ta có thể thực sự phát triển theo hướng bền vững.
Thì công tác chủ động phòng chống thiên tai, thích ứng với biến đổi khí hậu cần phải được quán triệt từ cấp trung ương đến địa phương.
Chỉ có sự phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương, các vùng miền vì một mục tiêu chung bền vững.
Mới có thể giúp nước ta phát triển vững vàng trước những tác động từ thiên tai.